quy định về thực hiện dân chủ trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Lý giải sự cần thiết thay đổi thông tư này từ góc độ thực tiễn, tại tờ trình sửa đổi thông tư, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, qua hơn 4 năm thực hiện, thông tư số 67/2019 đã không còn phù hợp với tình hình thực tế, phát sinh nhiều bất cập.
Theo quy định hiện hành tại thông tư 67, lực lượng công an phải công khai 6 nhóm nội dung khi thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Một trong số trên là kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện giao thông, kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề về giao thông.
Kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm thường xuyên gồm các nội dung cụ thể sau: tên đơn vị, tuyến đường.
Các loại phương tiện và các hành vi tiến hành kiểm soát xử lý, thời gian thực hiện.
Bộ Công an cho rằng qua 24 năm thực hiện, thông tư số 67 không còn phù hợp với tình hình thực tế, phát sinh nhiều bất cập.
Việc giám sát của một số người dân đối với lực lượng cảnh sát giao thông có lúc có nơi chưa khách quan.
Đúng quy định, lợi dụng quyền giám sát để quay phim, ghi hình, chụp ảnh quá trình làm việc với cán bộ.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông và chia sẻ lên mạng xã hội.
Điều này dẫn đến tư tưởng ngại va chạm, thiếu tinh thần trách nhiệm của một bộ phận cán bộ.
Chiến sĩ trực tiếp thực hiện nhiệm vụ và ảnh hưởng đến hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Bên cạnh đó, một số đối tượng chống đối đã lợi dụng xúi giục người dân gửi đơn khiếu nại.
Tố cáo đi nhiều nơi gây phức tạp cho công tác thi hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Việc công khai kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm hành chính đang bị một số đối tượng lợi dụng.
Để gây khó khăn cho lực lượng cảnh sát giao thông làm công tác tuần tra kiểm soát trên đường.
Bộ Công an cũng thẳng thắn nhìn nhận một bộ phận cán bộ, chiến sĩ cảnh sát giao thông chưa chịu khó học tập.
Nghiên cứu tài liệu chưa gắn với việc thực hiện dân chủ trong công tác đảm bảo trật tự, an toàn giao thông.
Với việc thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn được giao.
Do vậy, khi làm việc trực tiếp với người dân, những cán bộ chiến sĩ này chưa nắm được pháp luật.
Nghiệp vụ dẫn đến quá trình xử lý tình huống chưa giải thích thỏa đáng những yêu cầu hỏi đáp người dân.
Theo Bộ Công an, quy định về nội dung công khai tại Thông tư số 67 hiện không còn phù hợp với một số văn bản quy phạm pháp luật mới ban hành.
Trong đó, thông tư số 32/2023 của Bộ Công an quy định nhiệm vụ, quyền hạn, hình thức nội dung và quy trình tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ của cảnh sát giao thông đã bãi bỏ nội dung thông báo công khai kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Thông tư số 36/2023 của Bộ Công an quy định quy trình tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính của cảnh sát đường thủy cũng nêu rõ.
Nội dung kế hoạch tuần tra kiểm soát trên đường thủy được quản lý theo chế độ tài liệu mật.
Chưa kể nghị quyết số 55 ngày 30 tháng 8 năm 1998 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc ban hành quy chế thực hiện dân chủ trong hoạt động của cơ quan.
Là một trong những cơ sở ban hành thông tư số 67 đã hết hiệu lực thi hành và được thay thế bằng luật thực hiện dân chủ cơ sở năm 2022.
Từ những căn cứ trên, Bộ Công an đề xuất sửa đổi thông tư số 67 theo hướng lực lượng công an sẽ chỉ công khai kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện giao thông.
Gồm các nội dung cụ thể sau: tên đơn vị, tuyến đường, các loại phương tiện và các hành vi vi phạm, tiến hành kiểm soát xử lý, thời gian thực hiện.
So với quy định hiện hành, nội dung công khai về kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề về giao thông.
Kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm thường xuyên đã được bãi bỏ.
Bộ Công an khẳng định việc thay đổi như trên là rất cần thiết, bảo đảm hợp pháp và thống nhất với hệ thống văn bản quy phạm pháp luật hiện hành.
Đồng thời bảo đảm tính khả thi, ổn định và sát với thực tiễn công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phù hợp trong các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành về thực hiện dân chủ cơ sở.
Chính phủ đã bác bỏ đề xuất lực lượng cảnh sát giao thông được trích tối thiểu 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Đây là nội dung đáng chú ý trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trình Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3 tới đây.
Tại khoản 1 điều 5 của dự thảo luật trình phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ đề xuất lực lượng cảnh sát giao thông được trích không thấp hơn 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước và không thấp hơn 30% khoản tiền thu được.
Từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương theo quy định pháp luật.
Số tiền trích này được đề xuất để phục vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tăng cường cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị, hiện đại hóa lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhưng sau khi được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận, tiếp thu các ý kiến.
Dự thảo mới trình Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ không có nội dung này.
Theo đó, khoản 1 điều 5 dự thảo luật mới nhất chỉ còn quy định.
Huy động sử dụng các nguồn lực để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bảo đảm ngân sách cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị hiện đại.
Các điều kiện đảm bảo và nâng cao năng lực thực thi nhiệm vụ của lực lượng trực tiếp đảm bảo trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Trước đó tại phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những điểm mới của dự thảo luật lần này là dự thảo luật quy định lực lượng cảnh sát giao thông.
Được trích không thấp hơn 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, dự luật cũng quy định lực lượng cảnh sát giao thông được trích không thấp hơn 30% khoản tiền thu được.
Từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương.
Số tiền trích này được phục vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tăng cường cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị, hiện đại hóa lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị Chính phủ báo cáo làm rõ hơn quy định này.
Để phù hợp với quy định của pháp luật về ngân sách nhà nước.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho rằng nếu bổ sung như vậy.
Chính phủ phải có báo cáo đánh giá tác động, làm rõ tác động đến ngân sách nhà nước thế nào.
Tính phù hợp với các pháp luật có liên quan thế nào.
Theo ông Hoàng Thanh Tùng, xử phạt vi phạm hành chính là một nội dung của luật xử lý vi phạm hành chính.
Theo đó, luật quy định tiền thu từ xử phạt vi phạm hành chính phải nộp toàn bộ vào ngân sách nhà nước.
Và phải được quản lý, sử dụng theo đúng quy định của pháp luật về ngân sách nhà nước.
Đầu tư cho lực lượng cảnh sát giao thông cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ là cần thiết.
Nhưng đầu tư theo cách trích từ tổng số tiền thu được trong lĩnh vực này hay ngân sách nhà nước bố trí theo quy định chung.
Ông Tùng cho rằng nội dung này cần làm rất rõ, rất rành mạch và phải đảm bảo sự thống nhất.
Cũng theo ông Tùng thì quy định như dự thảo luật là không thống nhất với quy định của luật xử lý vi phạm hành chính.
Ngoài ra, ông Tùng cũng bày tỏ băn khoăn về việc trích lại không thấp hơn 30% khoản tiền thu được.
Từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương.
Đây là quy định mới so với dự thảo luật chính phủ trình tại kỳ họp thứ 6.
Mới so với nghị quyết 73 của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe và cũng không phù hợp với luật quản lý sử dụng tài sản công.
Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật dẫn quy định của Luật Quản lý sử dụng tài sản công.
Toàn bộ số tiền xử lý tài sản công, biển số xe là tài sản công được nộp vào tài khoản tạm giữ tại kho bạc nhà nước.
Sau khi trừ đi chi phí có liên quan đến xử lý tài sản, phần còn lại phải được nộp toàn bộ vào ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, khoản 10 điều 37 của dự luật cũng quy định số tiền thu được từ đấu giá biển số xe sau khi trừ các khoản chi phí tổ chức đấu giá.
Chi phí quảng cáo, chi phí quản trị hệ thống đấu giá và chi phí khác được nộp vào ngân sách trung ương theo quy định pháp luật về ngân sách nhà nước.
Do đó nếu đưa chính sách trích lại 30% vào điều 5 cũng không thống nhất trong nội tại dự thảo, không thống nhất với chính sách chung và các luật có liên quan.
Do đó, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật đề nghị Chính phủ giải trình, làm rõ thêm theo tinh thần như dự thảo đã trình tại kỳ họp thứ 6.
Báo cáo một số vấn đề lớn của dự thảo luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Thường trực Ủy ban nhất trí bổ sung quy định đấu giá biển số xe ô tô vào dự thảo luật.
Cơ quan thẩm tra cho rằng việc thực hiện thí điểm đấu giá biển số ô tô thời gian qua có kết quả tích cực, chứng minh tính hiệu quả khả thi.
Nếu không kịp thời đưa vào dự thảo luật này mà chờ hết thời gian thực hiện thí điểm, tiến hành tổng kết, báo cáo Quốc hội.
Thì lúc đó phải tiến hành trình tự, thủ tục sửa đổi, bổ sung luật sẽ gây tốn kém, lãng phí cả về thời gian và ngân sách.
Vì vậy, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề xuất hai phương án để luật hóa nội dung đấu giá biển số xe.
Phương án 1 là bổ sung một điều vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ trên tinh thần kế thừa nội dung của Nghị quyết 73.
Về thí điểm đấu giá biển số xe có điều chỉnh để khắc phục những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện nghị quyết trên.
Phương án 2 là bổ sung nội dung đấu giá biển số xe vào dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí với phương án 1 và đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép lựa chọn phương án này.
Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật Hoàng Thanh Tùng cho rằng, việc thực hiện thí điểm đấu giá biển số xe mới thực hiện được 9 tháng.
Trong khi thời hạn thí điểm là 3 năm mới tổng kết đánh giá kết quả.
Do vậy hiện nay chưa tổng kết đánh giá toàn diện mà đã luật hóa thì cần phải xem xét.
Hơn nữa, theo dự luật, phạm vi áp dụng đấu giá biển số xe còn mở rộng so với thí điểm rất nhiều.
Theo ông Tùng, việc này cần cẩn trọng làm rõ hơn.
Trong trường hợp chính phủ vẫn đề nghị luật hóa việc đấu giá biển số xe thì phải có tổng kết báo cáo Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Quốc hội Lê Thị Nga cũng đồng tình và cho rằng không nên vội vàng đưa vào luật nội dung này và tiếp tục thực hiện theo nghị quyết 73.